Có thể thấy, diễn biến của đại dịch đang nóng trở lại trên cả nước và Hà Nội cũng không phải ngoại lệ.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, Hà Nội đang phong tỏa 103 điểm, 13 chùm ca bệnh.
Theo thông tin từ Sở Y tế Hà Nội, trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Hà Nội đã ghi nhận 8.553 ca mắc, trong đó ghi nhận 2.742 ca tại cộng đồng, 4.099 ca trong khu cách ly tập trung,
422 ca tại khu phong tỏa, 77 trường hợp nhập cảnh, 213 trường hợp mắc tại các bệnh viện trước ngày 30 tháng.
Thành phố hiện có 13 chùm ca bệnh như sau.
Chùm ca bệnh tại Phú Đô, quận Nam Từ Liêm đã ghi nhận 317 ca mắc mới. Trong ngày 23 tháng 11 ghi nhận 14 ca mắc mới.
Chùm ca bệnh tại khu công nghiệp Đài Tự.
Quận Long Biên đã ghi nhận 167 ca mắc, trong ngày 23 tháng 11 ghi nhận 5 ca mắc mới.
Chùm ca bệnh tại đường Trần Duy Hưng, quận Cầu Giấy đã ghi nhận 173 ca mắc, trong ngày 23 tháng 11 ghi nhận một ca mắc mới.
Chùm ca bệnh mới tại xã Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm đã ghi nhận 305 ca mắc. Trong ngày 23 tháng 11, ghi nhận 2 ca mắc mới.
Chùm ca bệnh tại đường Bưởi, Cống Vị, quận Ba Đình ghi nhận 46 ca mắc, hiện 3 ngày không ghi nhận ca mắc mới.
Chùm ca bệnh tại thôn Bạch Chữ, xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh đã ghi nhận 273 ca mắc, trong ngày 23 tháng 11 không ghi nhận ca mắc mới.
Chùm ca bệnh tại Phú La, quận Hà Đông ghi nhận 91 ca mắc, trong ngày 23 tháng 11 ghi nhận 9 ca mắc mới.
Chùm ca bệnh tại huyện Quốc Oai đã ghi nhận 168 ca mắc, 2 ngày không ghi nhận ca mắc mới.
Chùm ca bệnh tại Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai đã ghi nhận 42 ca mắc, trong đó 2 ngày không ghi nhận ca mắc mới.
Chùm ca bệnh tại La Thành, Giảng Võ đã ghi nhận 188 ca mắc. Trong.
ghi nhận một trăm tám mươi tám ca mắc trong ngày hai mươi ba tháng mười một ghi nhận hai mươi bốn ca mắc mới
Chùm ca bệnh mới tại Yên Nội, Đồng Quang, Quốc Oai đã ghi nhận 127 ca mắc.
Trong ngày 23 tháng 11 ghi nhận một ca mắc mới.
Chùm ca bệnh mới tại thôn mới Tốt Động, Chương Mỹ đã ghi nhận 48 ca mắc mới.
Trong ngày 23 tháng 11 ghi nhận một ca mắc mới.
Chùm ca bệnh mới tại tổ 6 Mộ Lao Hà Đông ghi nhận 15 ca mắc mới.
Trong ngày không ghi nhận ca mắc mới.
Về giám sát người về từ các tỉnh thành phố, 20.128 người, đi bằng máy bay 10.920 người.
Tàu hỏa 3.705 người, ô tô xe khách 3.325 người và phương tiện cá nhân là 2.232 người.
Trong đó ghi nhận 226 trường hợp dương tính.
Trong ngày hôm qua, toàn thành phố ghi nhận thêm 1.390 trường hợp F1, 1.266 trường hợp F2.
Các ca bệnh và khu vực liên quan đến các bệnh nhân đều được tổ chức điều tra dịch tễ.
Xử lý theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.
Về tổng số điểm đang phong tỏa, tính đến hết ngày 23 tháng 11, thành phố có 103 điểm đang còn phong tỏa.
Ngoài ra, thành phố hiện đang điều trị cho 2.948 trường hợp F tại các cơ sở y tế trên địa bàn.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin.